Sẽ nộp số tiền là 20 triệu đồng. Đây không phải là lần đầu tiên một câu lạc bộ của V-League bị phạt do để cổ động viên gây rối. Mặc dù vậy, ban tổ chức vẫn chưa tìm ra được giải pháp để chặn đứng các hành vi trên. Ở cuộc đối đầu trên, đội chủ nhà FLC Thanh Hóa và Hải Phòng đã